Triệu đồng. Công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự đối với 5 bị can gồm Bùi Đức Hùng, Đinh Quốc Hiền, Cao Mạnh Xuân cùng trú tại huyện Minh Hóa, Nguyễn Trọng Nhật trú tại tỉnh Hà Tĩnh và Phạm Văn Báu trú tại huyện Tuyên Hóa về hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa. Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy.